Nghị định số 35 của Chính phủ sẽ chính thức có hiệu lực bắt đầu từ ngày 10 tháng 6 tới đây.
Nghị định này quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Nghị định nêu rõ hành vi săn bắn, giết, nuôi, nhốt động vật rừng trái quy định.
Bị phạt tiền từ 5 triệu đến 400 triệu đồng và có xử phạt bổ sung.
Hành vi đốt lửa, sử dụng lửa để săn bắt động vật rừng, lấy mật ong, lấy phế liệu chiến tranh.
Có thể bị phạt từ 1,5 triệu đến 3 triệu đồng.
Các hành vi chặt, đốt, phát cây rừng, đào bới, san ủi, nổ mìn, đắp đập, ngăn dòng chảy tự nhiên.
Xả chất độc, gây thiệt hại đến rừng sẽ bị xử phạt đến 200 triệu đồng.
Mức phạt tiền cao nhất đối với cá nhân là 500 triệu đồng, với tổ chức là 1 tỷ đồng.